Cập nhật những thông tin mới nhất về cơn bão số 7 từ biên tập viên Thanh Quyền.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay 19 tháng 10, sau khi đi vào vùng biển ngoài khơi tỉnh Quảng Ninh.
Bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Trong chiều và đêm nay, áp thấp nhiệt đới tiếp tục đi sâu vào đất liền.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, ở Bắc Vịnh Bắc Bộ, các huyện đảo Cô Tô, Vân Đồn.
Cát Hải, Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ngoài ra, siêu bão Haima có sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm mạnh cấp 13.
Tức là từ 200 đến 220 km một giờ, giật trên cấp 17, hiện đang hoạt động ở phía đông Philippines.
Từ dạng sáng mai sẽ di chuyển vào trong khu vực Biển Đông và trở thành cơn bão số.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng ngày 20 tháng 10, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 8 đến cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13, cấp 14, giật cấp 17, biển động dữ dội.
Tàu thuyền không nên di chuyển về phía đông bắc Biển Đông từ vĩ tuyến 15 độ Bắc trở lên để bảo đảm an toàn.
Bây giờ xin mời quý vị và các bạn tiếp tục đến với các thông tin khác trong bản tin thời sự.